Phân viện Kinh tế Xây dựng miền Nam thuộc Bộ Xây dựng cho biết đã hoàn thành việc lập phương án giá dịch vụ chống ngập.
Tại thành phố Hồ Chí Minh theo mét vuông. Đây được xem là cơ sở để thành phố thuận lợi hơn trong việc thu hút xã hội hóa.
Vào công tác chống ngập trên địa bàn.
Mức giá dịch vụ chống ngập là 3.668 đồng trên 1 mét vuông một tháng, dựa trên cơ sở tính toán cụ thể.
Tại một công trình chống ngập đã được lựa chọn trên địa bàn thành phố.
Việc xác lập được phương án giá chống ngập cụ thể theo mét vuông sẽ tạo thuận lợi cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Thu hút nguồn lực xã hội hóa vào công tác chống ngập trên địa bàn.
Thực tế thời gian qua, chống ngập theo phương thức đầu tư công tiêu tốn nguồn kinh phí rất lớn nhưng hiệu quả chưa cao.
Tình trạng ngập cục bộ vẫn còn tái diễn thường xuyên, ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt của người dân.